Công an tỉnh Điện Biên cho biết đã tiến hành bắt tạm giam đối với Trần Duy Tuấn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Trần Mạnh Tuấn.
Có trụ sở tại thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định trong khoảng thời gian từ cuối tháng 4 đến tháng 7 năm hai nghìn.
Tuấn đã đưa máy móc phương tiện và thuê người dân từ các xã Tanh Phong, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên và xã Phỏng Lái, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Khai thác trái phép gần 1.280 cây thông ba lá trên diện tích hơn 8 hectare rừng phòng hộ thuộc sở hữu của nhà nước.
Tại tiểu khu 618 bản Hua Sa, xã Tỏa Tình, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ, đấu tranh mở rộng vụ án.